Bệnh viện, viện có giường bệnh trực thuộc Bộ Y tế, bệnh viện trực thuộc các trường đại học, y tế bộ, ngành về việc giảm nguy cơ tử vong người bệnh COVID-19 tại các cơ sở khám chữa bệnh.
Theo Bộ Y tế, hiện nay tình hình dịch COVID-19 vẫn đang có chiều hướng diễn biến phức tạp tại nhiều quốc gia trên thế giới.
Thêm vào đó, đã có nhiều nước ghi nhận biến chủng mới Omicron.
Hiện Việt Nam chưa ghi nhận biến chủng này, tuy nhiên nguy cơ xâm nhập và lây lan vào nước ta rất lớn.
Cùng với các biến chủng đang lưu hành sẽ làm gia tăng nguy cơ mắc COVID-19 ở người thuộc nhóm nguy cơ.
Nhóm người trên 50 tuổi, có bệnh nền, chưa được tiêm chủng hoặc tiêm chủng đầy đủ.
Vì vậy, việc quản lý, bảo vệ, phát hiện sớm người thuộc nhóm nguy cơ mắc COVID-19 để kịp thời theo dõi sức khỏe.
Điều trị sớm nhằm hạn chế thấp nhất nguy cơ tử vong rất cấp thiết.
Để tiếp tục tăng cường thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 vừa an toàn linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch.
Vừa phục hồi phát triển kinh tế, Bộ Y tế đề nghị các đơn vị khẩn trương thực hiện đầy đủ.
Phân loại nguy cơ người nhiễm SARS-CoV-2 và định hướng xử trí, cách ly, điều trị theo quyết định ngày 1 tháng 12 của Bộ trưởng Bộ Y tế.
Đối với các cơ sở thu dung điều trị, phân loại nguy cơ người bệnh ngay từ khi nhập viện.
Đồng thời đánh giá mức độ lâm sàng, tiến triển của bệnh để phân luồng vào các khoa.
Buồng bệnh phù hợp, thuận tiện cho theo dõi, chăm sóc và điều trị.
Các cơ sở khám chữa bệnh khi tiếp nhận người bệnh phải sàng lọc kỹ người chưa tiêm vaccine covid mười chín.
Kể cả người mới tiêm một mũi vaccine, phối hợp trung tâm kiểm soát bệnh tật địa phương bố trí tiêm vaccine cho người nguy cơ khi đến khám chữa bệnh.
Lưu ý với tất cả trường hợp người bệnh phải nhập viện, đồng thời ra soát các đối tượng nguy cơ cao.
Người trên 50 tuổi, người mắc các bệnh nền, suy giảm miễn dịch để quan tâm chăm sóc, dinh dưỡng, điều trị phù hợp và tổ chức tiêm chủng vaccine đầy đủ, Bộ Y tế yêu cầu.
Bộ Y tế yêu cầu các đơn vị nghiêm túc triển khai thực hiện các nội dung trên và báo cáo Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế trước ngày 24 tháng 12.
Trong giai đoạn thích ứng linh hoạt, an toàn, kiểm soát hiệu quả COVID-19, để giảm tỷ lệ ca mắc mới và ca bệnh nặng tăng lên.
Việc bao phủ vaccine là một điều cần thiết, đặc biệt khi tỷ lệ người dân tiêm vaccine hai mũi đã chiếm tới 70%.
Nhiều địa phương đã bắt đầu triển khai tiêm mũi 3, 4 bổ sung và nhắc lại.
Mới đây, Bộ Y tế cũng đã gửi văn bản hướng dẫn về việc tiêm mũi 3-4 vaccine phòng COVID-19 tới các địa phương.
Để việc tiêm chủng được triển khai an toàn hiệu quả.
Bộ Y tế mới đây đã có văn bản gửi các đơn vị về việc tiêm mũi bổ sung và liều nhắc lại.
Theo đó, để tăng cường miễn dịch phòng bệnh COVID-19 cho những người đã được tiêm chủng đủ liều cơ bản.
Bộ Y tế đề nghị Sở Y tế, các tỉnh thành phố, các đơn vị khẩn trương đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Theo đó đảm bảo hoàn thành việc bao phủ mũi một cho 100% dân số từ 12 tuổi trở lên trong năm 2021.
Và tiêm đủ mũi hai cho những đối tượng đã tiêm đủ một mũi đủ thời gian.
Về việc tiêm liều bổ sung sẽ áp dụng cho những người từ 18 tuổi trở lên.
Đảm bảo bao phủ cho toàn bộ người từ 50 tuổi trở lên đã tiêm đủ liều cơ bản.
Tức tiêm một hoặc hai hoặc ba mũi tùy theo loại vaccine.
Cụ thể, người có tình trạng suy giảm miễn dịch vừa nặng như cấy ghép tạng, ung thư, HIV.
Đang điều trị thuốc ức chế miễn dịch hoặc đã điều trị trong vòng 6 tháng.
Người đã tiêm đủ liều cơ bản bằng vaccine của hãng Sinopharm hoặc vaccine Sputnik V.
Vaccine được sử dụng là vaccine cùng loại với liều cơ bản hoặc là vaccine mRNA.
Khoảng cách tiêm một mũi bổ sung sau mũi cuối cùng của liều cơ bản từ 28 ngày đến 3 tháng.
Với những người có chỉ định tiêm liều bổ sung, sau khi đã tiêm liều bổ sung thì được coi là hoàn thành liều cơ bản.
Còn việc tiêm liều nhắc lại cũng được áp dụng với người từ 18 tuổi trở lên.
Đã tiêm đủ liều cơ bản hoặc liều bổ sung, đảm bảo bao phủ cho toàn bộ người có bệnh nền.
Người cần được chăm sóc dài hạn tại các cơ sở y tế, người từ 50 tuổi trở lên.
Người trực tiếp xét nghiệm, chăm sóc, điều trị bệnh nhân COVID-19, nhân viên y tế.
Loại vaccine cho các đối tượng tiêm mũi nhắc lại như sau.
Nếu các mũi tiêm cơ bản hoặc bổ sung cùng loại vaccine thì tiêm mũi nhắc lại cùng loại đó.
Hoặc vaccine mRNA. Nếu trước đó đã tiêm loại vaccine khác nhau thì tiêm mũi nhắc lại bằng vaccine mRNA.
Nếu tiêm liều cơ bản hoặc bổ sung là vaccine của hãng Sinopharm.
Thì có thể tiêm mũi nhắc lại cùng loại đó hoặc vaccine mRNA hoặc vaccine vector virus.
Tức là vaccine của AstraZeneca.
Khoảng cách tiêm một mũi nhắc lại ít nhất 3 tháng.
Sau mũi cuối cùng của liều cơ bản đối với những người đã mắc covid mười chín.
Thì tiêm ngay sau khi hồi phục và hoàn thành việc cách ly y tế theo quy định.
Sở Y tế tham mưu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh quyết định đối tượng tiêm phù hợp với tình hình thực tiễn.
Và yêu cầu phòng chống dịch trên địa bàn, xây dựng kế hoạch và chuẩn bị các điều kiện cần thiết.
Để triển khai tiêm bổ sung, nhắc lại từ tháng 12, căn cứ vào tiến độ cung ứng vaccine.
Hiện nay số F0 điều trị tại nhà ở Hà Nội đã lên tới hơn 1.000 ca.
Để đảm bảo an toàn, nhằm quản lý tốt thuốc đến bệnh nhân và tránh thất thoát lãng phí trong quá trình sử dụng.
Mới đây, Sở Y tế Hà Nội vừa có hướng dẫn quy trình triển khai chương trình sử dụng thuốc kháng virus.
Monupiravir cho người mắc COVID-19 thể nhẹ đang điều trị tại nhà.
Hiện tại, số lượng F của thành phố Hà Nội đang được điều trị là 9.886 ca.
Trong đó tại Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương có 82 ca, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội có 175 ca.
Và 29 bệnh viện của Hà Nội có 2.018 ca.
Các cơ sở thu dung điều trị có 3 235 ca, các trạm y tế lưu động điều trị 3 312 ca.
Và 1.064 bệnh nhân cách ly điều trị tại nhà.
Theo Sở Y tế Hà Nội, các điều kiện để được F tham gia chương trình sử dụng thuốc Monopiravir.
Người có kết quả xét nghiệm bằng test nhanh kháng nguyên hoặc PCR dương tính trong vòng 5 ngày.
Từ 18 tuổi trở lên, cam kết đồng ý tham gia chương trình bằng văn bản.
Và không có các chống chỉ định dùng thuốc.
Trong trường hợp F điều trị tại nhà phải có văn bản của Chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Cấp xã hoặc cơ quan có thẩm quyền đồng ý cho cách ly tại nhà.
Quy trình cấp phát thuốc Monopiravir có 4 bước.
Bước 1. Phân phối thuốc.
Bệnh viện Đa khoa Đống Đa phân phối thuốc Monupiravir cho các bệnh viện, trung tâm y tế tuyến huyện.
Bước 2. Sàng lọc bệnh nhân.
Với trạm y tế cấp xã, cả trạm y tế lưu động, lập danh sách bệnh nhân đủ tiêu chuẩn tham gia chương trình.
Thực hiện việc khám sàng lọc, lập hồ sơ bệnh án và các trường hợp đồng ý cam kết tham gia chương trình gửi trung tâm y tế tuyến huyện.
Với các bệnh viện cơ sở khám chữa bệnh được phân công tiếp nhận điều trị F, thực hiện điều trị cho bệnh nhân theo các quy trình.
Sổ tay hướng dẫn chương trình sử dụng thuốc Monopiravir có kiểm soát tại cộng đồng cho người mắc COVID-19 thể nhẹ.
Do Bệnh viện Phổi Trung ương ban hành.
Bước 3, trạm y tế liên hệ với trung tâm y tế huyện để nhận số thuốc.
Số thuốc cấp cho mỗi bệnh nhân là 40 viên Monopiravir 200 mg, ngày uống hai lần, mỗi lần 800 mg, tức 4 viên, uống trong 5 ngày.
Hàng ngày trạm y tế liên hệ với bệnh nhân.
Trực tiếp hoặc qua điện thoại, ghi nhận các sự cố bất lợi nếu có trong vòng 14 ngày.
Báo cáo trung tâm y tế huyện hàng ngày để nhập liệu theo quy định của chương trình.
Bước 4. Các đơn vị cơ sở điều trị, trung tâm y tế cấp huyện cử cán bộ phụ trách nhập liệu hàng ngày lên phần mềm trực tuyến.
Thực hiện báo cáo định kỳ và lưu trữ hồ sơ bệnh án theo quy định.
Sở Y tế Hà Nội lưu ý trong trường hợp bệnh nhân không dùng hết thuốc hoặc ngừng thuốc vì bất cứ lý do gì.
Thì trả thuốc kèm theo phiếu xác nhận trả thuốc, ghi rõ số lượng thuốc còn lại và ký tên vào phiếu.
Trạm y tế tập hợp các phiếu xác nhận trả thuốc gửi trung tâm y tế cấp huyện để lưu hồ sơ.
Các viên thuốc đã phát nhưng chưa sử dụng sẽ được trả cho trung tâm y tế.
Tập hợp để gửi về Bệnh viện Đa khoa Đống Đa thực hiện thủ tục hủy thuốc theo quy định.
Vỏ thuốc sau khi dùng hết thuốc, bệnh nhân gom lại trả cho cán bộ y tế để kiểm soát việc dùng thuốc và hủy theo rác thải y tế.
Liên quan tới phản ánh về việc nữ sinh tại Thừa Thiên Huế bị tiêm hai mũi vaccine COVID-19 cùng lúc.
Phó Giám đốc Trung tâm Y tế thị xã Hương Trà đã cho biết thực hư thông tin sự việc này.
Thông tin chi tiết, xin mời quý vị hãy cùng chúng tôi tìm hiểu ngay sau đây.
Trao đổi với báo chí, ông Ngô Văn Vinh, Phó Giám đốc Trung tâm Y tế thị xã Hương Trà cho biết.
Ngày 2 tháng 12, trung tâm tổ chức tiêm vaccine phòng COVID-19 cho học sinh trung học cơ sở ở thị xã.
Trong đó có điểm tiêm trường trung học cơ sở Hà Thế Hạnh.
Số học sinh được tiêm tại điểm trường này là 350 học sinh với đội tiêm chủng gồm 5 người.
Một bác sĩ, một y tá, một điều dưỡng của trung tâm y tế và hai cán bộ trạm y tế phường Tứ Hạ.
Theo báo cáo của đội tiêm chủng, khi tiêm cho cháu Huyền thì cháu thụt tay ra.
Nên mũi tiêm rời ra và cánh tay có dính máu, sau đó cán bộ tiêm đã tiêm lại mũi tiêm đó cho cháu Huyền.
Do có hai vết tiêm trên cánh tay nên người nhà tưởng là tiêm hai lần, nhưng thực chất là tiêm một mũi.
Ông Vinh cho biết thêm, sau khi cháu Huyền bị tiêm hụt một mũi thì được mời ra ngoài theo dõi.
Trong thời gian này, cháu không được cán bộ y tế nói gì về việc tiêm.
Sau khi ngồi một lúc lại được mời vào tiêm tiếp.
Khi được hỏi vì sao tiêm hụt, cán bộ y tế không thực hiện tiêm ngay mà lại cho nữ sinh Huyền ra ngoài theo dõi.
Tạo sự lầm tưởng về việc đã được tiêm xong vaccine rồi lại quay vào tiêm.
Nên tưởng là bị tiêm hai mũi, ông Vinh không giải thích được.
Cũng theo ông Vinh, hiện gia đình nữ sinh vẫn không đồng ý với cách giải thích.
Của đội tiêm chủng.
Trung tâm đã báo cáo sự việc lên cho Sở Y tế, đồng thời chú ý theo dõi sức khỏe của nữ sinh trên.
Trước đó, ông Lê Quý Tính, cha của cháu Lê Thu Huyền, trú tại phường Tứ Hạ.
Thị xã Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết, vào chiều 2 tháng 12.
Cháu Huyền đã đến điểm tiêm vaccine phòng COVID-19 tại trường trung học cơ sở Hà Thế Hạnh.
Để tiêm chủng ở đợt tiêm chủng dành cho học sinh cấp 2 tại địa phương.
Qua khám sàng lọc, cháu Huyền được chỉ định tiêm vaccine Pfizer vào khoảng 17 giờ 10 phút cùng chiều.
Sau khi tiêm, cháu về nhà kể với bố mẹ là được tiêm hai mũi vaccine.
Cụ thể, sau khi tiêm mũi thứ nhất xong, khi đang chờ hướng dẫn tiếp theo.
Thì cô y tá tiêm thêm một mũi vaccine nữa.
Gia đình báo cho giáo viên chủ nhiệm và nhà trường. Qua theo dõi.
Ngày hôm sau cháu Huyền có sốt nhẹ, đến nay cháu đã đi học và kiểm tra xong học kỳ 1.
Những ngày gần đây, số ca mắc COVID-19 tại Cà Mau tăng liên tục.
Diễn biến dịch ngày càng căng thẳng và khó lường.
Trước tình hình này, lãnh đạo tỉnh Cà Mau cho rằng ý thức chủ quan lơ là của nhiều người dân.
Và một số cán bộ đảng viên là nguyên nhân chủ yếu dẫn đến việc lây lan nhanh chóng của dịch COVID-19.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau Huỳnh Quốc Việt ký văn bản gửi các sở.
Ngành và địa phương về việc tăng cường các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Theo lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau, tình hình dịch Covid-19 tại địa phương này diễn biến rất phức tạp.
Mỗi ngày có hơn 1.000 ca F mới.
Riêng ngày 16 tháng 12, tỉnh có đến 1.023 ca F trong cộng đồng, trong 1.339 ca bệnh mới.
Hiện có 4 nguyên nhân khiến cho dịch Covid-19 bùng phát ở Cà Mau tăng nhanh.
Một là ý thức chủ quan lơ là của nhiều người dân, kể cả một số cán bộ đảng viên trong thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Những người này đã không đeo khẩu trang khi đi lại, giao tiếp.
Không giữ đúng khoảng cách giữa người với người, tổ chức đám tiệc, tập trung đông người, không thường xuyên khử khuẩn theo quy định.
Nhiều người dân chưa hiểu đúng tầm quan trọng và sự cần thiết của việc tiêm vaccine.
Nên không tự giác, né tránh, không hợp tác với lực lượng tiêm ngừa.
Một số người đã tiêm hai mũi vaccine đã có tâm lý chủ quan, không thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch.
Nên mang mầm bệnh về lây cho người lớn tuổi và trẻ em trong gia đình.
Hai là khi thực hiện nghị quyết 128, các hoạt động trở lại bình thường.
Người dân giao lưu đi lại các địa phương nới lỏng các biện pháp quản lý để người dân vừa phòng chống dịch một cách linh hoạt.
Đây cũng là nguyên nhân khiến cho dịch bệnh lây lan nhanh trong cộng đồng.
Ba là mặc dù tiến độ bao phủ vaccine 96%, mũi hai gần 90%, nhưng vẫn còn một số người chưa tiêm.
hoặc tiêm chưa đủ mũi khiến tình trạng lây nhiễm trong các đối tượng này rất cao.
Chủ yếu là người lớn tuổi, người có bệnh nền và trẻ em dưới 12 tuổi chưa được tiêm chủng.
Trong khi đó, mầm bệnh đã lưu trong cộng đồng từ đợt dịch lần thứ tư.
Kết hợp với biến chủng Delta có tốc độ lây lan rất nhanh, dẫn đến dịch bệnh khó kiểm soát.
Các biện pháp khoanh vùng, cách ly dập dịch như trước đây không còn phù hợp.
Bốn là công tác kiểm tra, giám sát, xử lý vi phạm của các cơ quan đơn vị địa phương có lúc.
Có nơi chưa kịp thời, lơ là, bị động.
Nhiều nơi khi xuất hiện F đã rất chậm trong việc truy vết F1 và còn buông lỏng quản lý F1.
Một số chủ doanh nghiệp còn lơ là trong công tác phòng chống dịch.
Nhiều ổ dịch tại các nhà máy xí nghiệp, cơ sở sản xuất kinh doanh bùng phát.
Nhưng chỉ đạo thiếu quyết liệt, chưa có biện pháp dập dịch kịp thời.
Dẫn đến mất kiểm soát ở một số cơ sở.
Vì vậy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau chỉ đạo các sở ngành địa phương đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Nâng cao ý thức của người dân, nhất là việc triệt để thực hiện 5K.
Sở Y tế phối hợp với các ngành địa phương thường xuyên cập nhật các cấp độ dịch bám sát.
Tình hình dịch tại địa phương, trường hợp xuất hiện những khu vực phức tạp thì tăng cường các biện pháp cao hơn như khoanh vùng, khu vực cách ly y tế để chủ động kiểm soát sàng lọc F0.
Quý vị thân mến, từ khi đợt dịch thứ tư bùng phát, Mỹ đã chứng kiến thảm cảnh khi mà số ca tử vong tăng chóng mặt.
Số người tử vong vì COVID-19 ở Mỹ năm 2021 nhiều hơn năm ngoái khoảng 100.000 ca.
mặc dù vaccine đã phổ biến hơn.
Tuy nhiên, các chuyên gia khẳng định điều đó không có nghĩa vaccine không hiệu quả.
Chỉ vài ngày trước đây, số ca tử vong do Covid-19 ở Mỹ chính thức vượt mốc 800.000 ca.
Tổng thống Mỹ Joe Biden đã gọi đây là một cột mốc đau buồn.
Thống kê của Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ cho thấy, khoảng 450.000 ca tử vong đã xảy ra trong năm nay.
Mặc dù vaccine ngừa COVID-19 đã được cấp phép lần đầu tiên từ cuối năm ngoái và nhanh chóng được phổ biến rộng rãi.
Mỹ hiện ghi nhận trung bình hơn 1.000 ca tử vong do Covid-19 mỗi ngày và phần lớn là những người không được tiêm chủng.
Mặc dù số ca tử vong do Covid-19 năm nay nhiều hơn so với năm ngoái.
Nhưng các chuyên gia khẳng định.
Vaccine vẫn đang làm tốt vai trò bảo vệ của mình.
Tiến sĩ John Goldman, chuyên gia về bệnh truyền nhiễm tại Trung tâm Y tế Đại học Pittsburgh, lý giải.
Tỷ lệ tử vong ở người đã tiêm chủng đã giảm, những ca nhập viện và tử vong mà chúng ta thấy hiện nay chủ yếu là người chưa tiêm vaccine.
Ông cho biết, tại UPMC, số ca COVID-19 đang có xu hướng tăng nhanh.
Nhưng những người đã tiêm chủng chỉ đếm chưa đầy 10% trong số đó.
Nếu như tất cả mọi người đều tiêm chủng, chúng ta sẽ chỉ có 20 người nhập viện.
Chứ không phải là 200 người, ông Goldman nói và cho biết thêm trong số các ca tăng nặng đó.
Chỉ có 5 đến 10% là những người đã tiêm chủng.
Các bệnh viện khác ở Pennsylvania cũng báo cáo tỷ lệ tương tự.
Theo ông Goldman, sự xuất hiện của các biến chủng mới nguy hiểm hơn cũng là lý do khiến cho số ca tử vong tăng trong năm 2021.
Biến chủng Alpha xuất hiện lần đầu ở Anh đã bắt đầu lây lan ở Mỹ từ đầu năm 2021.
Biến chủng này được đánh giá là có khả năng lây lan cao hơn 50.
So với chủng gốc của SARS-CoV-2.
Tiếp đến là sự xuất hiện của chủng Delta với khả năng lây lan cao hơn khoảng 60% so với Alpha.
Khi càng có nhiều người nhiễm bệnh, nhiều người nhập viện trong một khoảng thời gian ngắn.
Thì càng có nguy cơ nhiều người tử vong do Covid-19, kể cả các phương pháp điều trị đã có sự cải thiện.
Ông cũng chia sẻ thêm, khi nói rằng nhiều người chết vì Covid-19 trong năm 2021 hơn.
Ngay cả khi đã có vaccine, trước hết phải nhớ rằng nhiều người đã mắc COVID-19 vào năm.

Hơn so với năm 2020. Trong phần lớn năm 2021, chúng ta không tiêm chủng được phần lớn dân số.
Tuy nhiên, chúng ta chủ yếu ghi nhận các trường hợp nhập viện và tử vong ở những người không tiêm chủng.
Tại Mỹ, nguy cơ một làn sóng Omicron lớn sẽ xuất hiện vào tháng 1 tới.
Thậm chí lây nhiễm Omicron chồng lên Delta và cúm, tạo nên làn sóng lây nhiễm chồng ba.
Nhưng giới chức không ủng hộ sản xuất vaccine đặc hữu Omicron.
Cho rằng phác đồ hiện tại cùng với mũi tiêm tăng cường vẫn đủ hiệu quả.
Các quan chức y tế liên bang hàng đầu đã cảnh báo trong một cuộc họp giữa tuần này rằng.
Biến thể Omicron đang nhanh chóng lây lan ở Mỹ và có thể đạt đỉnh trong một làn sóng lây nhiễm lớn vào tháng 1.
Theo mô hình mới được phân tích bởi Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC.
Theo CDC, ca nhiễm Omicron đã tăng gấp 7 lần chỉ trong một tuần và với tốc độ như vậy.
Biến thể của đột biến mới của COVID-19 có thể tạo ra áp lực lên hệ thống y tế.
Vốn dĩ đã căng thẳng ở nhiều nơi khi biến.
Delta vẫn tiếp tục tấn công.
Cảnh báo về một đợt lây nhiễm tăng đột biến được đưa ra khi các quan chức liên bang.
Và một số giám đốc điều hành ngành dược phẩm báo hiệu rằng họ hiện không ủng hộ việc tạo ra.
Một loại vaccine đặc hiệu Omicron.
Dựa trên các dữ liệu cho đến nay, họ nói rằng các loại vaccine hiện có cộng với một số mũi tiêm nhắc lại.
Là một vũ khí hiệu quả để chống lại biến thể mới này.
Tại cuộc họp nói trên, CDC đã trình bày chi tiết hai kịch bản về các biến thể Omicron.
Có thể lan truyền khắp nước Mỹ.
Kịch bản xấu nhất đã khiến các quan chức y tế hàng đầu lo sợ khi một làn sóng mới lây nhiễm.
Chồng lên các ca nhiễm biến thể Delta và cúm còn được mô tả là lây nhiễm nhân ba.
Kịch bản này có thể áp đảo hệ thống y tế và tàn phá cộng đồng.
Đặc biệt là những cộng đồng có tỷ lệ tiêm chủng thấp.
Ông Marcus Plescia, giám đốc y tế Hiệp hội các quan chức y tế tiểu bang và vùng lãnh thổ cho biết.
Tôi đã lo lắng hơn rất nhiều, tôi rất lo lắng.
Ông Plescia còn lưu ý rằng làn sóng nhiễm Omicron.
Nếu thành hiện thực, như dự báo sẽ diễn ra cùng lúc biến thể Delta tiếp tục tấn công.
và cùng thời điểm diễn ra cao điểm dịch cúm hàng năm.
Các quan chức Mỹ nhấn mạnh rằng dữ liệu ban đầu cho thấy những người được tiêm chủng đầy đủ.
Và được tiêm nhắc lại, phần lớn vẫn được bảo vệ khỏi bị bệnh nặng và tử vong do Omicron.
Nhưng họ lo lắng về việc có rất ít người Mỹ được tiêm mũi vaccine tăng cường.
Mới chỉ có trên 55 triệu người Mỹ đã được tiêm các mũi nhắc lại.
Trong số 200 triệu người đã tiêm đầy đủ mũi cơ bản theo CDC.
Trong khi đó.
Kịch bản thứ hai phác thảo một đợt gia tăng lây nhiễm Omicron nhẹ hơn vào đầu mùa xuân năm 2021.
Hiện không rõ kịch bản nào có khả năng xảy ra cao hơn.
Các quan chức y tế cấp cao và các chuyên gia tại các công ty vaccine của Mỹ cho biết.
Vaccine đã được cải tiến dành riêng cho Omicron hiện không nằm trong hộp công cụ nói trên của chính quyền.
Và không có bằng chứng nào cho thấy việc chuyển đổi thiết kế vaccine là cần thiết.
Việc chuyển đổi vaccine có ý nghĩa lớn.
Nếu vaccine được thay đổi quá sớm.
Điều đó sẽ hạn chế khả năng đối phó với một.
Biến thể tiềm tàng khác đang hình thành, một biến thể có thể nguy hiểm hơn Omicron.
Các chuyên gia cho rằng không thể liên tục thay đổi vaccine.
Hoặc sử dụng các loại mũi vaccine tăng cường khác nhau.
Vì không có đủ năng lực sản xuất và các nguồn lực khác.
Theo một nghiên cứu mới về Omicron.
Biến thể này được phát hiện có khả năng thoát miễn dịch do các loại vaccine ngừa COVID-19 tạo ra.
Và cả miễn dịch có được sau khi mắc bệnh.
Đặc biệt, với cả 6 loại vaccine COVID-19 hiện có.
Biến thể này đều làm giảm khả năng tạo miễn dịch của tất cả các loại vaccine.
Mới đây, các nhà nghiên cứu từ Đại học Washington và công ty trị liệu kháng thể Thụy Sĩ.
Humas Biomed đã nghiên cứu ra khả năng thoát miễn dịch của biến thể Omicron.
Bằng cách so sánh huyết tương của các tình nguyện viên.
Số huyết tương này được lấy từ bệnh nhân COVID-19 đã phục hồi.
Và những người đã được tiêm 6 loại vaccine đang sử dụng phổ biến trên thế giới.
Các nhà khoa học đã xem xét các huyết tương.
Chống lại virus giả được biến đổi gen để chống với biến thể Omicron.
Và các biến thể trước đó.
Kết quả được công bố trên trang biorx.org và công trình này chưa được bình duyệt.
Hoạt động trung hòa, tức việc kháng thể ngăn virus xâm nhập vào tế bào.
Chống lại biến thể Omicron của toàn bộ sáu loại vaccine trong thử nghiệm.
Đều giảm xuống so với các biến thể trước đó.
Những người tiêm vaccine Moderna, Pfizer và AstraZeneca.
Có số kháng thể này giảm ba mươi.
Nhưng hoạt động trung hòa vẫn ở mức có thể phát hiện được.
Có 3 trên 13 người tiêm vaccine Sinopharm trong nghiên cứu tạo ra đủ kháng thể trung hòa.
Để ngăn biến thể Omicron xâm nhập vào tế bào.
Ở vaccine Johnson Johnson, tỷ lệ này là 1 trên 12 người tham gia thử nghiệm.
Đáng ngạc nhiên nhất là nhóm nghiên cứu này không nhận thấy có một hoạt động trung hòa.
Trên toàn bộ 11 mẫu huyết tương của những người đã được tiêm vaccine Sputnik V.
Mỹ đã cảnh báo về làn sóng lây nhiễm chồng ba khi mà Omicron lây lan nhanh chồng lên cả Delta và dịch cúm.
Tuy nhiên, việc tiêm vaccine liệu bổ sung vẫn là điều quan trọng nhất.
để giảm thiểu nguy cơ bệnh nặng và tử vong mà Omicron gây ra.
Trong giai đoạn này, quý vị hãy chú ý tuân thủ quy định 5K.
và theo dõi thông tin mới nhất từ Bộ Y tế để đảm bảo sức khỏe.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.